Trong chuyển đổi nông nghiệp. Tiếp theo chương trình, không khí lạnh tràn về liên tục, miền Trung nguy cơ lũ chồng lũ. Trong tiểu mục thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự Bác sĩ của dân bản.
Thưa quý vị và các bạn, như thông tin dự báo thời tiết mà chúng tôi đã cập nhật, hiện nay không khí lạnh tràn về khiến nhiều nơi ở miền Trung mưa lớn, nước lũ dâng cao gây thiệt hại nặng những ngày qua. Hậu quả đợt lũ này còn chưa kịp khắc phục thì một đợt mưa lũ khác lại đang ập tới.
Theo báo cáo của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, trong đợt mưa lũ này đã có 14 người chết, tại tỉnh Quảng Nam 3 người, tỉnh Quảng Ngãi 5 người, tỉnh Bình Định 6 người.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, từ ngày 6 tháng 12 đến ngày 8 tháng 12, các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Bình Định tiếp tục có mưa vừa, trong đó các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Bình Định có mưa to đến rất to.
Nhiều năm qua, bác sĩ Hồng thường đến các thôn, bản thuyết phục, vận động người dân cần đến bệnh viện khi ốm đau. Và mưa dầm thấm đất, bà con dần hiểu ra. Kết quả là trong năm qua, bệnh viện đã khám chữa bệnh cho gần 70.000 lượt người, tăng gấp 4 lần so với năm 2000.
Nhà tôi cách đây 6-7 cây số, đường đi lại khó khăn lắm. Đến đây chữa bệnh, các bác sĩ rất quan tâm đến bệnh nhân, đặc biệt là các cháu bé, nên tôi thấy rất yên tâm.
Phải chăm chỉ đi khám bệnh để có sức khỏe còn lao động sản xuất. Mong có nhiều người như bác sĩ Hồng để con em mình được hưởng nhiều thứ hơn.
Em gái tôi bắt đầu chuyển dạ để chuyển sang sinh thì là bác sĩ Hồng và các y tá thì cũng tận tình ngồi thức trực bên em gái tôi đến tận 3 giờ sáng.
Tôi thấy bác Hồng là một người thương con, thương bệnh nhân như con mình và tôi cũng cực kỳ cảm ơn bác sĩ vì.
Bác sĩ đã luôn quan tâm đến cuộc sống và đời sống của người dân mình ạ.
Khi cái khó về tập quán lạc hậu được giải quyết phần nào, thì bác sĩ Hồng trên cương vị là người quản lý lại có thêm nỗi lo về nhân sự.
Hiện tại bệnh viện chỉ có 17 bác sĩ trên tổng dân số gần 50.000 người. 13 trên 14 xã trong huyện không có bác sĩ.
Dù đề án phát triển nguồn nhân lực y tế với chủ trương hỗ trợ 60 tháng lương cho bác sĩ trẻ tình nguyện lên vùng cao đã được tỉnh Yên Bái.
Triển khai gần 4 năm qua. Không ngại gian khó, bác sĩ Hồng và cấp ủy bệnh viện huyện Mù Cang Chải đã tìm ra hướng giải quyết.
Hiện nay tôi cũng rất là trăn trở, mà có lẽ cả cuộc đời trăn trở đến lúc về hưu và có lẽ vẫn trăn trở.
Vì sao tôi nói vậy? Vì số cán bộ của tôi đào tạo được tương đối nhiều.
Từ năm 2010 chúng tôi đào tạo rất nhiều.
Số cán bộ đó chuyển đi.
Nơi khác công tác có và bỏ đi nơi công tác ở nơi khác không có.
Sau 3 năm, từ năm 12 đến năm.
2016 thì thông qua nhiều dự án với Đảng ủy trung tâm y tế.
Chúng tôi cũng là cương quyết là phấn đấu là làm nào đó là phải đào tạo được bác sĩ về để kế cận.
Từ thực tế đó, những cuộc trao đổi, truyền nghề cho các bác sĩ trẻ như thế này.
Đã được bác sĩ Cứ A Hồng đặc biệt lưu tâm.
Nhờ đó, đã có hai bác sĩ trẻ đạt trình độ chuyên khoa 1 về lĩnh vực ngoại, sản khoa và xương khớp.
Nhưng thành công lớn nhất là ở chỗ lòng nhiệt huyết, yêu nghề của bác sĩ Hồng đã lan tỏa đến thế hệ thầy thuốc trẻ tại đây.
Sinh ra của bác qua 3 năm công tác ở chi viện thì tôi cảm nhận bác Hồng là một thứ nhất là rất là tận tâm với công việc này.
Anh em đồng nghiệp bác rất quan tâm, giúp đỡ chỉ bảo anh em đồng nghiệp, đồng chí trong cơ quan.
Được bác chỉ một số công tác chuyên môn thì tôi cũng được bác Hồng chỉ bảo, chỉ việc cần tay thì tôi được bác Hồng giúp đỡ.
Và thứ nhất như thế, thứ hai là được bác quan tâm cho đi đào tạo được một số công tác chuyên môn.
Đồng bào rất cần giúp đỡ của mình thì tôi sẽ cố gắng để đem cái lòng nhiệt huyết và cái tâm huyết của mình để phục vụ cho đồng bào vùng cao.
Từ chối những cơ hội làm việc tại thành phố.

Sau khi tốt nghiệp trường trung cấp Y Yên Bái, Cứ A Hồng về công tác tại Bệnh viện Đa khoa Mù Cang Chải.
Ông đã chứng kiến sự phát triển của một điểm y tế bản nhỏ lẻ thành bệnh viện có cơ sở vật chất đạt loại 3 tuyến huyện với 11 khoa phòng.
Quan trọng hơn cả là sự thay đổi về nhận thức của người dân về việc tự chăm sóc sức khỏe cho mình.
Khi có bệnh, họ đã đến bệnh viện để khám, chữa kịp thời, không ở nhà cầu cúng nữa.
Đó là điều kiện thuận lợi để các thầy thuốc nơi đây thực hiện tốt nhiệm vụ chăm sóc sức khỏe của người dân.
Trong sự thay đổi đó có đóng góp không nhỏ của bác sĩ Cứ A Hồng.
Gần ấy năm công tác, ông đã đến khám chữa bệnh tại gần 100 điểm bản khó khăn nhất của huyện Mù Cang Chải.
Vì thế, ông biết dân cần gì và phải làm gì và làm như thế nào để giúp dân.
Và người đảng viên này đã luôn gần dân, hiểu dân và giúp dân bằng những việc làm cụ thể.
Đó chính là những hành động thiết thực làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Trong phần tin quốc tế, Quốc hội Israel thông qua luật hợp pháp hóa nhà định cư ở bờ Tây.
ADB cảnh báo nguy cơ chủ nghĩa bảo hộ gia tăng ở châu Á Thái Bình Dương.
Thưa quý vị và các bạn, Quốc hội Israel đã thông qua một dự luật có.

adb cảnh báo nguy cơ chủ nghĩa bảo hộ gia tăng ở châu á thái bình dương
quốc hội israel thông qua luật hợp pháp hóa nhà định cư ở bờ tây

Theo đó, chính phủ Israel được phép tước quyền sử dụng đất của người Palestine và sẽ bồi thường tài chính cho các chủ đất.
Việc thông qua dự luật là kết quả thỏa hiệp giữa Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu và Bộ trưởng Giáo dục Naftali Bennett.
Người ủng hộ chính đối với dự luật, sau khi loại bỏ điều khoản cho phép hợp pháp hóa khu định cư Amona.
Khu định cư trái phép lớn nhất ở bờ Tây được xây dựng trên phần đất phía đông thành phố Ramallah thuộc sở hữu tư nhân của người Palestine.
Với việc bãi bỏ điều khoản này, chính phủ Israel có thể dỡ bỏ khu định cư Amona và người định cư tại đây phải di rời tới ba khu đất của người Palestine ở gần đó.
mà Israel coi là đất hoang, qua đó hợp pháp hóa hơn 3.880 nhà định cư.
Tuy nhiên, dự luật này vẫn phải được bỏ phiếu tại ba phiên họp nữa trước khi chính thức trở thành luật.
Dự kiến lần bỏ phiếu tiếp theo sẽ diễn ra vào ngày 7 tháng 12.
Ngân hàng Phát triển châu Á ADB cảnh báo khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Về nguy cơ của chủ nghĩa bảo hộ gia tăng làm cản trở đà tăng trưởng của khu vực.
Trong báo cáo Hội nhập Kinh tế châu Á 2016 công bố hôm qua.
Ngân hàng Phát triển châu Á ADB đã cảnh báo khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Về nguy cơ của chủ nghĩa bảo hộ gia tăng làm cản trở đà tăng trưởng của khu vực.
Trong báo cáo, ADB cho biết hoạt động tăng cường liên kết thương mại và thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI.
Sẽ góp phần thúc đẩy tăng trưởng của khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Đồng thời cũng giúp cải thiện tính năng động của khu vực trước chủ nghĩa bảo hộ đang trỗi dậy.
Theo Phó trưởng nhóm chuyên gia kinh tế ADB Yu Jong Chuang.
Châu Á Thái Bình Dương nên cảnh giác trước nguy cơ chủ nghĩa bảo hộ gia tăng.
Và nỗ lực thúc đẩy tự do thương mại và khuyến khích đầu tư tốt hơn nữa để duy trì đà tăng trưởng của khu vực.
Theo báo cáo, trong năm 2015, tốc độ tăng trưởng thương mại của châu Á đã giảm xuống 2,3.
Thấp hơn mức trung bình của thế giới là 2,7.
Chính phủ Australia đã công bố danh sách các tổ chức khủng bố mới nhất theo bộ luật hình sự của nước này.
Tuyên bố của chính phủ Australia cũng cảnh cáo công dân Australia hỗ trợ các tổ chức này.
Dưới bất kỳ hình thức nào cũng sẽ bị pháp luật nghiêm trị, theo đó có thể lĩnh án tới 25 năm tù.
Theo tuyên bố chung của Ngoại trưởng Julie Bishop và Tổng trưởng lý George Brandis.
Các tổ chức vừa bị liệt vào danh sách khủng bố của Australia bao.

Nhóm Al Qaeda ở tiểu lục địa Ấn Độ.
Nhóm Al-Qaeda ở bán đảo Ả Rập, tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng ở tỉnh Sinai của Ai Cập và ở Libya.
Động thái này được đưa ra sau khi các cơ quan an ninh của Australia cảnh báo.
Những tổ chức trên có liên quan trực tiếp hoặc gián tiếp trong các hoạt động chuẩn bị.
Lên kế hoạch, hỗ trợ hoặc thúc đẩy các vụ tấn công khủng bố.
Trận lụt lớn ở Thái Lan mới đây đã khiến ít nhất 14 người thiệt mạng.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của người dân trên những hòn đảo du lịch ở miền Nam nước này.
Lũ lụt đã làm ngập hòn đảo du lịch Samui và Phangan.
Trung tâm Cảnh báo Thảm họa Quốc gia Thái Lan cho biết.
Bốn người đã thiệt mạng và nhiều vụ tai nạn giao thông đã xảy ra do mưa lũ.
Bên cạnh đó, lũ lụt đã cắt đứt tuyến đường sắt nối khu vực miền Nam Thái Lan với Malaysia.
Lực lượng quân đội đang phối hợp chặt chẽ với các chính quyền địa phương.
Đưa người dân sơ tán đến nơi an toàn, bảo trì tài sản công cộng bị hư hỏng do lũ lụt.
Cũng như cung cấp gói cứu trợ cho nạn nhân lũ lụt.
Các nghệ sĩ biểu diễn của tổ chức từ thiện Terre Homme đang đem trở lại nụ cười.
Cho các em nhỏ ở trại tị nạn Debaga của Iraq.
Hoạt động biểu diễn của họ nằm trong một chương trình hỗ trợ tâm lý và giáo dục.
Cho những trẻ em phải bỏ nhà cửa đi tị nạn.
Bầu trời u ám và tiết trời giá lạnh không ngăn được nụ cười sung sướng.
Trên khuôn mặt những em nhỏ đang xem biểu diễn ở trại tị nạn Debaga của Iraq.
Các em là những công dân nhỏ tuổi của trại tị nạn được đặt ở thành phố Erbil này.
Chúng tôi tạo ra không gian thân thiện với trẻ em bằng cách tập hợp các em tuổi từ 3 tới 18.
Và đem đến cho các em các màn trình diễn giải trí.
Nhằm giúp các em thích nghi với điều kiện mới và quên đi những ký ức tiêu cực.
Nhiều trẻ em ở các trại tị nạn rất rụt rè khi tham gia vào các chương trình từ thiện.
Nhưng những buổi biểu diễn như thế này khiến các em tự tin hơn rất nhiều.
Những khán giả nhỏ tuổi này rất yêu quý.
Chúng tôi còn tổ chức các buổi hội thảo với các em để kết nối gần hơn.
Và chúng tôi cảm thấy các em đã trải qua rất nhiều nỗi đau.
Bạn có thể cảm nhận những tổn thương đó trong mắt các em.
Theo Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF, khoảng 10% trẻ em Iraq, tương đương với hơn 1,5 triệu em.
Bị buộc phải rời khỏi nhà cửa do xung đột và bạo lực kể từ đầu năm 2000.
Người trên 40 tuổi thường gặp vấn đề với việc đọc báo hay dùng điện thoại nếu không dùng kính.
Nhưng một công ty tại Israel cho hay ứng dụng điện thoại mới của họ có thể giúp người trung tuổi.
Không cần dùng kính lão chỉ trong 3 tháng, miễn là họ tuân theo kỷ luật mà ứng dụng này đề ra.
Ứng dụng có tên là Glassy Job, có nghĩa là bỏ kính, là một chương trình tập luyện cho mắt sử dụng các hình ảnh.
Có tác dụng kích thích phần não bộ chịu trách nhiệm xử lý hình ảnh.
Những hình ảnh này là những thể hiện của các xung điện được gửi từ võng mạc đến não bộ xử lý.
Và hiện được xem là chất kích thích thị giác tốt nhất.
Để tăng cường hiệu quả hoạt động của các neuron thần kinh ở vỏ não xử lý thị giác.
Công ty đã phát triển một thuật toán xử lý hình ảnh độc quyền để cải thiện khả năng nhìn gần.
Theo những nhà phát triển ứng dụng, sau từ 2 tới 3 tháng tập luyện với 3 lần mỗi tuần, mỗi lần 15 phút.
Hầu hết người dùng sẽ không còn cần kính để đọc sách.
Sau đó người sử dụng sẽ chuyển sang chế độ bảo trì.
Theo đó, họ tiếp tục được đào tạo để làm giảm quá trình lão hóa của mắt.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự sáng nay của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.